Tại tiểu khu số 2 thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt quả tang đối với đối tượng là Hứa Hồng Hải, trú tại thị trấn Nà Phặc, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là một gói heroin có khối lượng là 112,42 gram. Khám xét nơi ở, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ một lọ nhựa đựng 18 gói nhỏ heroin có khối lượng là 6,62 gram.
Đối tượng đã có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và ra tù từ tháng 3 năm 2021, đến nay lại tiếp tục phạm tội. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.